Thưa quý vị, tiểu mục Thành phố An toàn vừa nhận được phản ánh của hàng chục tiểu thương.
Chợ Thái Bình, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh về việc bị giật hụi với số tiền gần 10 tỷ đồng.
Thời gian qua tại nhiều địa phương đã liên tiếp xảy ra giật hụi, vỡ hụi.
Với số tiền bị chiếm đoạt không hề nhỏ.
Và mặc dù việc chơi hụi có rất nhiều rủi ro, nhưng với việc huy động vốn nhanh.
Và có lãi suất khá hấp dẫn nên nhiều người đã bỏ hàng chục triệu.
Thậm chí là tiền tỷ vào việc chơi hụi.
Trong thời gian kinh doanh buôn bán tại chợ Thái Bình.
Các tiểu thương biết được bà Abdul Aziza, sinh năm 1986, người Hồi giáo.
Tên thường gọi là Phương, có thâm niên trong việc tổ chức họ hụi biêu phường.
Cùng với việc bà Phương luôn giao các phần hụi cho thành viên đúng thời hạn.
Nên hàng chục tiểu thương đã tin tưởng tham gia vào dây hụi do bà Phương tổ chức.
Với kỳ vọng có một số vốn để làm ăn buôn bán.
Tôi tham gia hội này cũng 10 năm rồi, mỗi năm thì hốt cũng bình thường.
Có cái năm nay lúc bị dịch là nếu không có bị dịch là tôi mãn rồi.
Hút họ bỏ không được, dạng như mình bỏ 1 triệu, mình bỏ 1 triệu.
Thành bỏ chị mốt chiều hai đâm ra là 5 phần hộ không hút được bồn nào luôn, mất trắng luôn.
Tôi bán hàng ngày đó, như là đóng tiền mỗi ngày cho chị đó là một ngày 500 ngàn.
Tại vì trong đó tôi có một chân hụi chết với hai chân hụi sống.
Nhưng mà 2 tháng nữa là mãn đó anh. Đó.
Nhưng mà tôi hốt bỏ đi, bỏ 3 lần nhưng mà không bao giờ hốt được hết á.
Nếu mà cò tôi bỏ hụi còn hụi dư, tiền dư.
Đồ nữa, tới ngày lại khui hụi.
Em kêu chị ơi, thôi tiền dư em chị không thanh toán đi.
Chị nói để mai đi chị, mai đi chị.
Cái em mới về em điện chị, mai chị không có ra.
Em mới điện chị nói mai em ra.
Cuối cuộc chỉ đi luôn á anh.
Tổng số tiền em mất cũng cỡ tám mấy 90 triệu.
Để tạo được sự tin tưởng cho các thành viên.
Bà Phương còn thông báo cho các thành viên về nơi cư trú của mình.
Tuy nhiên, từ đầu năm 2022 đến nay.
Bà Phương bắt đầu có dấu hiệu chây ì trong việc trả hụi.
Đến ngày 15 tháng 4, khi không thấy bà Phương ra chợ thu hụi như thường ngày.
Nên các tiểu thương đã đến nhà bà Phương để kiểm tra thì phát hiện được rằng.
Bà Phương cùng gia đình đã bán nhà đi khỏi nơi cư trú.
Và cắt hoàn toàn mọi thông tin liên lạc.
Tụi chị không thể nào vay ngân hàng được mà để có số vốn.
Tại vì ở đây mỗi lần vay ngân hàng rất khó khăn.
Tụi chị thì truyền thống từ xưa giờ chơi hụi.
Nên chơi hụi nó rất lẹ.
Thí dụ mình kẹt tiền, mình hốt có số vốn để mình quay rất lẹ.
Nên tụi chị cũng biết là chơi hụi này nó rất là rủi ro.
Nhưng mà tại vì mình thấy cô Phương này uy tín quá đi.
Mươi năm mà.
Nên cổ đã tạo một uy tín quá lớn nên tin cậy.
Các tiểu thương đã đặt niềm tin vào cô này hết.
Nên cú lừa này là tụi chị rất đau lòng luôn.
Mọi lần á thì mình nghĩ là cứ ví dụ hội mình 20 thì mình hết.
Thì 15 mà mình cần đến tiền thì mình bảo nó trồng là nó cũng trồng hết.
Nhưng mà trong cái đợt này thì mình cũng chả hiểu sao cả.
Đóng từ 2020 nhá cho đến tháng 6.
Là cô ngừng, cô không đóng nữa.
Đấy, là cứ đóng là bằng cần là không đóng nữa.
Thì cho từ bấy giờ đến giờ là cứ cái lọ đập qua cái kia.
Là dồn chót cuối cùng là cô trừ đầu trừ đuôi đi là cô còn tổng là 228 triệu.
Liên quan đến vụ việc, Công an phường Phạm Ngũ Lão, quận 1 cho biết.
Đã tiếp nhận thông tin đơn tố giác tội phạm của các tiểu thương.
Và đơn vị đang vào cuộc xác minh điều tra xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Việc lập các dây hụi đều được quy định cụ thể trong các điều luật.
Cụ thể là Nghị định số 19/2019 NDCP ngày 19 tháng.
Nhằm đảm bảo quyền lợi cho những người tham gia.
Tuy nhiên trên thực tế, tình trạng người dân tham gia chơi hụi.
Vẫn mang tính tự phát và thực hiện bằng niềm tin là chính.
Biết rõ việc chơi hụi có nhiều rủi ro, nhưng với việc huy động vốn nhanh.
Và có lãi suất khá hấp dẫn nên nhiều người đã bỏ số tiền không nhỏ vào việc chơi hụi.
Trước đó nhiều chuỗi hụi đã bị khởi tố bắt giữ.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hụi viên.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.